Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Kon Tum khóa 15 đã tổ chức hội nghị lần thứ 15 bầu bổ sung các đồng chí vào Ban Thường vụ Tỉnh ủy Kon Tum nhiệm kỳ 2015-2020 và nhiệm kỳ
Hội nghị tập trung thảo luận cho ý kiến về sơ kết 2 năm thực hiện nghị quyết số 04 của Tỉnh ủy về tiếp tục xây dựng các xã đặc biệt khó khăn trong tình hình mới.
Tại hội nghị, Tỉnh ủy Kon Tum yêu cầu các cấp ngành tiếp tục thực hiện có kết quả các nhiệm vụ tại nghị quyết số 04 của Tỉnh ủy về tiếp tục xây dựng các xã đặc biệt khó khăn trong tình hình mới.
Tập trung mọi nguồn lực để xây dựng kết cấu hạ tầng, nhất là điện sinh hoạt, giao thông, trường học gắn với thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, giảm nghèo bền vững tại các xã đặc biệt khó khăn.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các hộ nghèo vay vốn phát triển sản xuất kinh doanh, tập trung xử lý các hoạt động tôn giáo trái pháp luật trên địa bàn.